Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã tổ chức họp giao ban.
Trước phản ánh của báo chí về việc người dân những ngày gần đây ra đường đông hơn.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị người dân thực hiện nghiêm túc việc giãn cách xã hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự cuộc họp.
Tính đến 12 h ngày mười tháng 4, Hà Nội có 104 ca mắc.
Đáng chú ý, Hà Nội đã phát hiện những ca bệnh chưa rõ nguồn lây.
Có lịch trình di chuyển phức tạp như ca bệnh số 237 người Thụy Điển.
Tạm trú tại quận Long Biên, ca bệnh số 243 tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Hiện tại ổ dịch thôn Hạ Lôi ghi nhận thêm một số ca mắc mới.
Trong đó bệnh nhân số 254 đã chạy thận tại Bệnh viện Thận Hà Nội.
và có tiếp xúc với nhiều nhân viên y tế, bệnh nhân khác.
Diễn biến của dịch COVID-19 còn rất bất thường.
Do đó tinh thần chỉ đạo chung của thành ủy là không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Tại buổi làm việc, trước phản ánh của báo chí về tình trạng người dân ra đường nhiều hơn trong những ngày gần đây.
Chủ tịch ubnd tp Hà Nội cũng đề nghị người dân nghiêm túc thực hiện giãn cách xã hội.
Bởi theo tính toán của các chuyên gia, nếu 10% người dân không chấp hành đúng.
Việc giãn cách xã hội sẽ không có giá trị.